Vật dụng che nắng là những thứ không thể thiếu của phụ nữ.
Tuy nhiên, đi kèm với những tiện ích thì không ít những trường hợp xảy ra tai nạn.
Chỉ vì chị em sử dụng váy áo chống nắng không đúng cách.
Vậy sử dụng chúng như thế nào cho đúng cách và tránh được tối đa rủi ro tai nạn giao thông?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau.
Giờ đây cứ hễ ra đường, bất kể vào khung giờ nào.
Cũng bắt gặp những người phụ nữ trùm kín từ đầu đến chân như thế này.
Chiếc áo chống nắng thì ngày càng được cải tiến theo kiểu trùm càng kín cơ thể càng tốt.
Và sau khi trùm kín như thế này thì người phụ nữ chỉ có thể nhìn thẳng phía trước.
Đây chính là nguyên nhân của những pha tạt đầu xe, cắt mặt ô tô, đột ngột chuyển làn gây mất an toàn giao thông. Thứ nhất là các bạn ấy đi thì mình thật là thông cảm. Khi mà đầu các bạn thành một khối nó đứng như
Cái cây ấy, thì các bạn ngoái cổ lại thì nó vặn hết cả người. Thế nên các bạn thường hay không qua ngoái mà lại tạt đánh bèo một cái. Các chị bịt bọc cản hết tầm nhìn của các chị ý quan sát khi mỗi lần mà các chị rẽ trái, rẽ phải hoặc là chuyển làn.
Hoặc là các chị thiếu quan sát trong những cái tình huống các chị đổi làn.
Về cái tâm lý như tôi là một người lái xe thì gặp những trường hợp như thế thì nó thật là bất ngờ và rất là khó chịu.
Cho những người lái xe ô tô hay là những người tham gia giao thông đi phía đằng sau.
Các chị đấy, nó rất xảy ra nguy hiểm về tai nạn giao thông.
Và rủi ro của nó rất là cao.
Mà đang đi với một cái tốc độ 50 hoặc 40 cây mà người ta chuyển làn không quan sát như thế thì là rất nguy hiểm.
Rõ ràng với đặc thù thời tiết khắc nghiệt và sự ô nhiễm môi trường từ khói bụi như hiện nay.
Thì việc các chị em phụ nữ trang bị cho phụ kiện bảo vệ sức khỏe, bảo vệ làn da mỗi khi ra đường là cần thiết.
Tuy nhiên, không thể vì lạm dụng các phụ kiện chống nắng, khói bụi.
Mà lại làm ảnh hưởng đến sự an toàn của chính mình và những người xung quanh.
Rất mong mọi người khi tham gia.
Thông. Thứ nhất là khi sử dụng các cái phương tiện để tránh nắng ấy, thì cho nó phù hợp.
Một số các bạn khi tham gia giao thông là mặc các cái phương tiện ví dụ như áo chống nắng.
Hoặc các cái phương tiện để che chắn nắng ấy, thì nó rất là rườm rà và nó che khuất cái tầm nhìn.
Nhiều cái trường hợp ví dụ khi mặc áo chống nắng thì nó khuất tầm nhìn thì lại không nhìn thấy rõ đường.
Thì đi chuếnh choáng là gây va chạm hoặc là tai nạn giao thông.
Trên thực tế, việc sử dụng trang phục chống nắng rườm rà.
Là không vi phạm luật giao.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn thì mỗi chị em cần phải lựa chọn trang phục chống nắng phù hợp.
Và nêu cao ý thức mỗi khi tham gia giao thông.